Phía Tây phát triển trở lại nhưng chưa mạnh, vì thế mà tác động của nó đến miền Trung là không nhiều. Một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận sẽ trở lại với tiết trời nắng ráo.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động ở ngưỡng từ 34 đến 35 độ.
Dưới tác động của gió Tây Nam thì trong chiều tối cũng như là đêm mai.
Hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Ở diện nhiều nơi. Cảnh báo về rông lốc và gió giật mạnh tiếp tục được đưa ra.
Vì thế mà người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Tuy nhiên, thời điểm trước khi xuất hiện mưa rông, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng mạnh và nền nhiệt cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 33 đến 35 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển thời tiết tốt.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông đến đông nam.
Với cường độ chỉ còn mạnh ở mức cấp 3, nhiệt độ trong khoảng từ 28 đến 34 độ.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa gió nhẹ, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa duy trì mức trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.